Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệu tập xử lý một trường hợp loan tin sai sự thật.
Thiếu nữ chết trong lớp học ở huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk là do thầy giáo hiếp giết gây hoang mang dư luận.
Đối tượng bị xử lý là Trần Thị Hà, 25 tuổi, trú tại thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Trước đó, ngày 19 tháng 6, người dân phát hiện thiếu nữ 17 tuổi ở Buông Ginh, xã Ea Kuê, huyện Cư Mờ Ga tử vong trong lớp học của một trường tiểu học trên địa bàn xã.
Nạn nhân đang trong quá trình phân hủy. Được biết, thiếu nữ này có biểu hiện về bệnh tâm thần, đã bỏ nhà đi từ nhiều ngày trước đó.
Mặc dù vụ việc đang trong quá trình được cơ quan công an điều tra làm rõ, nhưng khoảng 14 h ngày 24 tháng 6.
Hà thấy trên mạng xã hội xuất hiện trang đưa tin có tên Trendpost đăng tải bài viết với tiêu đề.
Phát hiện thi thể thiếu nữ 17 tuổi tại lớp học ở Đắk Lắk.
Đang phân hủy, nạn nhân bị thầy giáo hiếp dâm.
Sau khi đọc xong bài viết này, Hà đã chia sẻ về trang Facebook cá nhân của mình.
Sau khi đăng tải bài viết này được cộng đồng mạng chia sẻ, lan truyền nhanh trên mạng xã hội.
Vào cuộc xác minh, công an tỉnh Đắk Lắc xác định nội dung Hà đăng tải hoàn toàn sai sự thật.
Tại cơ quan công an, sau khi được giải thích, Hà đã nhận ra việc làm sai trái của mình.
Gỡ bỏ bài viết và cam kết không tái phạm.
Hiện phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Đắk Lắc.
Đang hoàn tất hồ sơ để xử lý Trần Thị Hà theo quy định.